Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Huê Trung.
Sinh năm 1990, trú tại xã Thạnh Phú Đông, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre về hành vi giết người.
Vào khoảng giờ ngày 26 tháng 6, anh Nguyễn Văn Trực sinh năm 1987, trú tại địa phương.
Cùng nhóm bạn tổ chức nhậu tại tiệm tạp hóa của bà Lê Thị Nòn ở ấp Hưng An Hà, xã Thạnh Phú Đông.
Đỗ Huy Trung đi ngang thế vậy nên đã xin vào nhậu cùng.
Được một lúc do thấy Trung đã say xỉn nên anh Trực yêu cầu Trung về nhà nghỉ.
Sau đó anh Trực tự mình đưa Trung về nhà rồi tiếp tục quay lại để nhậu cùng nhóm bạn trên.
Khoảng 30 phút sau, nghĩ rằng anh Trực không cho mình nhậu cùng nên Trung đã lấy dao quay lại đâm anh Trực làm nạn nhân tử vong.